Ngày 8 tháng 5, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Vĩnh Long.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri các xã Hậu Lộc, Mỹ Lộc, Phú Lộc, Tân Lộc, xã Long Phú và Tân Phú của huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Để báo cáo nội dung dự kiến chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Phát biểu với cử tri, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh thông tin những nội dung trọng tâm trong kỳ họp thứ bảy.
Và đề nghị cử tri quan tâm đóng góp ý kiến.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh thông tin thêm.
Chính phủ đang chỉ đạo Bộ Công Thương xem xét lại cách tính giá điện để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất, kinh doanh của người dân.
Ghi nhận ý kiến của cử tri về việc ban hành luật người có công để việc chăm lo cho các gia đình chính sách người có công được tốt hơn.
Cũng trong buổi tiếp xúc với cử tri, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cho biết.
Tình hình sức khỏe của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đang phục hồi tốt và sẽ trở lại làm việc bình thường trong thời gian tới. Dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.